Với mong muốn cập nhật cho cộng đồng doanh nghiệp thông tin về chính sách và thị trường các nước trong khu vực.
Từ đó hỗ trợ doanh nghiệp mở rộng thị trường, xuất khẩu các mặt hàng có thế mạnh của Việt Nam.
Sáng nay mùng 10 tháng 12, Diễn đàn Hợp tác Thương mại với các đối tác khu vực Á-Âu đã được tổ chức tại Hà Nội.
Các bên đã trao đổi đánh giá những diễn biến bất ổn của thương mại toàn cầu và ảnh hưởng từ đại dịch COVID-19.
Song vẫn bảo đảm quan hệ thương mại giữa Việt Nam và các nước khu vực Á Âu ngày càng phát triển.
Trong 10 tháng năm 2020, tổng kim ngạch hai chiều của Việt Nam đạt 10,34 tỷ đô la.
Trong đó xuất khẩu đạt 7,18 tỷ đô la, tăng 17,9.
Nhập khẩu đạt 3,16 tỷ đô la, tăng 22,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Kết quả trên đã chứng minh các doanh nghiệp Việt Nam đứng trước rất nhiều cơ hội xuất khẩu hàng hóa.
Việc tận dụng hiệp định FTA với Liên minh Kinh tế Á Âu và Liên minh châu Âu.
Sẽ là động lực thúc đẩy mạnh mẽ hợp tác thương mại, công nghiệp và đầu tư giữa các bên.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục thiết lập các khung khổ pháp lý.
Nhằm thuận lợi hóa thương mại, đầu tư và xúc tiến cho cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.